Thành phố Hội An với những ngôi nhà có kiến trúc cổ đặc sắc ngày càng nổi tiếng trên bản đồ du lịch thế giới.
Tuy nhiên, hiện Hội An cũng đang gặp khó khăn trong công tác bảo tồn các ngôi nhà cổ do tình trạng quá tải về du lịch.
Để giảm áp lực trong khu phố cổ và đa dạng hóa các sản phẩm du lịch.
Một trong lối mở mà ngành du lịch tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An hướng đến là chú trọng phát triển du lịch cộng đồng.
Làng rau Trà Quế ở xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, nơi có nghề truyền thống hơn 400 năm.
Đón đoàn khách quốc tế đầu tiên đến sông đất mở màn cho năm 2020 với kỳ vọng về sự phát triển bền vững của du lịch cộng đồng.
Các vị khách đến từ Italia cùng tham gia trải nghiệm các hoạt động thường nhật như gánh nước tưới rau, trồng rau, lên luống, thu hoạch.
Cùng người nông dân chân chất sống bên con sông Đế Võng và đầm Trà Quế.
Lần đầu tiên chúng tôi đến Hội An và một trải nghiệm không thể diễn tả được.
Bằng lời khi tham quan làng rau của những nông dân rất hiền, thân thiện, khi đi xe đạp hay đi bộ xung quanh làng rau.
Tôi có thể nghe được tiếng nói vui vẻ và những âm thanh làm đồng, một không gian trong lành rất đặc biệt.
Những năm gần đây, danh tiếng làng rau Trà Quế đã được lan tỏa khắp nơi với hoạt động đón đoàn khách quốc tế đến xông đất tại làng rau Trà Quế.
Ngành du lịch thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam muốn hướng đến phát triển mạnh về du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng, làng quê, đặc biệt là du lịch trải nghiệm.
Về cái du khách Âu thì rất là quan tâm đến những cái tour trải nghiệm mà liên quan đến các làng nghề.
Từ năm 2002 thì công ty đã có định hướng là phát triển cái làng nghề làng rau Trà Quế.
Thì đến bây giờ thì lượng khách nó đến mỗi ngày một đông.
Nhưng đến thời điểm này thì du khách cũng muốn trải nghiệm thêm những cái làng nghề khác.
Thì chúng tôi cũng đang định hướng sang bên Trà Nhiêu để làm những cái dịch vụ mà nó còn hoang sơ, mà du khách muốn trải nghiệm thực với lại người dân hơn.
Du lịch Quảng Nam là luôn tăng trưởng ấn tượng qua từng năm.
Sở dĩ có được cái kết quả như vậy thì Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có nhiều cái chủ trương.
Nhiều cái quyết sách chính trị để thúc đẩy phát triển du lịch, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.
Thời gian gần đây, rất nhiều công ty du lịch lữ hành đã tổ chức các tour tham quan làng rau.
Cùng nông dân canh tác trải nghiệm một ngày làm nông dân và tìm hiểu về văn hóa của cư dân nông thôn.
Trài ven biển miền núi, thu hút sự quan tâm của đông đảo du khách.
Đây là một trong những hướng phát triển mở rộng không gian du lịch cộng đồng, du lịch nông nghiệp của tỉnh Quảng Nam.
Để kéo giãn lượng khách ra vùng ven để tạo sự cân bằng trong các khu vực.